Công ty cổ phần tập đoàn Masan đạt 101.200 đồng mỗi cổ phiếu, giảm 9,6% so với cuối tháng 6. Với mức giảm này, giá trị vốn hóa của MSN còn 114.000 tỷ đồng, tụt giảm mất 15,4 nghìn tỷ đồng.
Cùng chung số phận với hai đại gia bán lẻ trong nửa đầu tháng 7.
Tuy quy mô nhỏ hơn, vốn hóa của PNJ và FPT Retail chỉ giảm 3,6 nghìn tỷ đồng và 2,1 nghìn tỷ đồng.
Tuy nhiên, nếu tính theo tỷ lệ, hai doanh nghiệp này đã để mất tương ứng 12% và 20% giá trị trong tháng 7.
Theo số liệu thống kê của Cushman và Wakefield, một công ty bất động sản đến từ Mỹ.
Giá thuê đất công nghiệp tại khu vực miền Nam đã lập mặt bằng mới trong quý 2 vừa qua.
Trong đó thành phố Hồ Chí Minh và Long An xuất hiện giá chào thuê đất công nghiệp vọt lên 270 đến
Cho mỗi mét vuông cho cả chu kỳ thuê, cao nhất từ trước tới nay.
Trong phân khúc đất nông nghiệp tại năm tỉnh thành trọng điểm khu vực miền Nam cho thấy.
Thành phố Hồ Chí Minh xuất hiện mốc 270 đô la Mỹ, tức 6,4 triệu mỗi mét vuông cho cả chu kỳ thuê.
Mức giá này chưa bao gồm phí quản lý và thuế giá trị gia tăng. Ngoài ra.
Cũng bất ngờ ghi nhận cá biệt một khu công nghiệp vượt mặt thành phố Hồ Chí Minh.
Khi xuất hiện giá chào thuê đất lập đỉnh 290 đô la Mỹ, tức 6,8 triệu mỗi mét vuông cho cả chu kỳ thuê.
Còn tại Bình Dương, Bà Rịa Vũng Tàu và Đồng Nai lần lượt ghi nhận mức giá chào thuê đất công nghiệp.
Cao nhất trong 3 tháng qua là 110, 180, 195 đô la Mỹ mỗi mét vuông cho cả chu kỳ thuê.
Cũng theo CBRE Việt Nam, thị trường cho thuê đất công nghiệp quý 2 của phía Nam tại khu vực này.
Giá thuê đang tăng khoảng từ 8 đến 13% so với cùng kỳ năm trước.
Cá biệt một số khu công nghiệp tiêu biểu của miền Nam đã mức giá chào thuê tăng tới 26% trong vòng 12 tháng qua.
Khảo sát trên thị trường tự do sáng ngày 18 tháng 7, giá đô la Mỹ tiếp tục tăng mạnh lên mốc cao mới.
Hiện giá mua bán đô la Mỹ chợ đen phổ biến ở mức 24.520 đến 24.670 đồng một đô la Mỹ, tăng 20 đồng chiều mua và 140 đồng chiều bán.
Trong khi đó, trên thị trường chính thức, tỷ giá trung tâm do Ngân hàng Nhà nước công bố cùng ngày.
Tăng tới 20 đồng so với phiên trước.
Tỷ giá đô la Mỹ tại các ngân hàng thương mại có sự chênh lệch khá lớn.
Mức phổ biến hiện nay quanh mốc 23.600 đồng mỗi đô la Mỹ, nhưng cũng có một số nơi lên đến gần 24.000 đồng một đô la Mỹ.
Còn thị trường vàng theo ghi nhận sáng ngày 18 tháng 7, giá vàng SJC tại vàng bạc đá quý Phú Nhuận.
Được niêm yết ở mức 66,8 đến 67,4 triệu đồng mỗi lượng mua vào bán ra, giảm 500.000 đồng mỗi lượng so với phiên trước.
Trên thị trường quốc tế, giá vàng giao ngay hiện ở mức 1.714 đô la Mỹ mỗi ounce.
Nếu quy đổi theo tỷ giá đô la Mỹ tại Vietcombank thì giá vàng thế giới tương đương 48,7 triệu đồng mỗi lượng.
Để bù lại năm ngoái gần như đóng băng vì giãn cách xã hội do dịch Covid-19 kéo dài.
Năm nay thị trường bánh trung thu khởi động sớm.
Theo ghi nhận, do chi phí đầu vào tăng nên giá bánh trung thu năm nay cao kỷ lục.
Tuy vậy, tín hiệu thị trường vẫn rất tốt.
Đơn cử như bánh kinh đô, loại có giá bán thấp nhất cũng lên tới 55.000 đồng mỗi cái.
Bánh dẻo không trứng 180 gram.
Còn bánh mặn hai trứng lên tới 122.000 đến 167.000 đồng mỗi cái 210 gram.
Tức bằng một nửa hộp bánh bốn cái vào những năm trước.
Bánh Như Lan thập cẩm gà quay hai trứng, 125.000 đồng mỗi cái 250 gram.
Một số bánh đặc biệt như gà quay sốt XO Kinh Đô.
Giá 390.000 đồng mỗi cái, 4 trứng 800 gram.
Bánh trung thu Như Lan yến xào vi cá 750.000 đồng mỗi cái, 8 trứng 1,2 kg.
Mùa trung thu năm nay, hầu hết các nguyên liệu đầu vào để làm bánh trung thu đều tăng giá mạnh.
Điều này khiến giá bánh trung thu.
Các loại cũng được đẩy cao kỷ lục so với những năm trước.
Người mua chủ yếu là khách lẻ.
Mua để thưởng thức và biếu tặng cá nhân.
Khách hàng tổ chức doanh nghiệp đang được chào giá để đặt hàng với số lượng lớn.
Thưa quý vị, vừa qua Bộ Công Thương đã ban hành dự thảo thông tư.
Về cửa hàng tiện lợi và hạ tầng thương mại.
Xung quanh dự thảo thông tư lần 2 do Bộ Công Thương đưa ra lấy ý kiến.
Có một số quy định bất hợp lý.
Can thiệp vào quyền tự do kinh doanh của doanh nghiệp.
Chính điều này đã gây nên những ý kiến trái chiều.
Trong cộng đồng doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực này.
Trong khi đó, các chuyên gia kinh tế nhận định.
Nếu thông qua đề xuất này sẽ đi ngược lại với định hướng phát triển.
Của nền kinh tế Việt Nam trong thời điểm hiện tại.
Theo Bộ Công Thương, để tháo gỡ khó khăn vướng mắc cho các địa phương.
Trong công tác quản lý, phát triển một số loại hình như thương mại.
Bộ đã xây dựng dự thảo thông tư quy định về phân loại.
Và quản lý một số loại hình hạ tầng thương mại.
Dự thảo này cũng phân loại các siêu thị theo thứ hạng.
Tiêu chí hoạt động và phạm vi hoạt động.
Trong đó, tiêu chí cửa hàng tiện lợi quy định vị trí đặt tại khu dân cư tập trung.
Diện tích kinh doanh từ 30 m hai đến dưới 200 m hai.
Kinh doanh trong khoảng 3.000 tên hàng.
Đối tượng phục vụ chủ yếu là khách trong bán kính dưới 500 m.
Có thể hoạt động tối đa 24 tiếng một ngày.
Đã có những ý kiến trái chiều.
Nếu như cái quy định này, cái dự thảo này nó đi vào thực tế.
Thì thứ nhất là đối với các cửa hàng hiện hành.
Thì chúng tôi cũng giống như tôi đã trình bày.
Chúng tôi cũng sẽ không biết được là người dân đến từ đâu.
Thành ra cái việc mà xác định là người dân cư ngụ trong 500 m.
Đối với chúng tôi là chuyện không thể.
Và nó cũng sẽ xảy ra tình hình là chế 25.
Cũng có thể là vi phạm pháp luật.
Cái vấn đề thứ hai là đối với những cửa hàng phát triển mới.
Thì một cái rất là rõ ràng đó là có thể giới hạn lại.
Cái số lượng cửa hàng mà chúng tôi có thể phục vụ người dân.
Cũng như số lượng cửa hàng mà chúng tôi phát triển mới sau này.
Trong khi đó, các chuyên gia kinh tế cho rằng.
Bộ Công Thương khi đưa ra đề xuất đã không khảo sát kỹ tình hình thực tế.
Ở các nước khác, việc người dân có thể từ nơi này.
Sang các nơi khác mua hàng là điều bình thường.
Và không có một quy định nào tương tự như dự thảo kể trên.
Tôi cho rằng với tôi thì có hai vấn đề mà chúng ta cần phải nhìn nhận.
Thứ nhất là cái tính thực tiễn của cái dự thảo này.
Thì như chúng ta thấy rằng là để khó cho một người dân.
Khi mà cái xác định hành vi.

Mà trong vòng cái bán kính 500 m.
Vấn đề thứ hai ở góc độ mà chúng ta góc độ.
Và nhìn về cái thị trường cung và cầu á.
Thì tôi đang nhìn thấy nó giống như cái thời kỳ.
Tem phiếu trước đây chúng ta, anh chị thấy không?
Là chúng ta có cái tem mua dầu, mua gạo, mua muối mắm.
Ở một khu vực xác định.
Thì đây là chúng ta đang bó buộc nền kinh tế.
Theo một cái hình thức mà tôi cho rằng là nó.
Sẽ gây cái.
Cái thị trường giữa cung và cầu nó không gặp nhau.
Đây là cái mà chúng ta cần phải nhìn.
Các chuyên gia cũng nhận định.
Dưới góc độ kinh doanh thương mại.
Việc quy định về đối tượng phục vụ rõ ràng.
Đây là quy định không hợp lý.
Bởi mua bán, kinh doanh nếu đã là hàng hóa được phép lưu hành.
Thì ai cũng có quyền mua, có quyền bán.
Chỉ trừ một số loại hàng hóa đặc biệt.
Chẳng hạn như thuốc lá, rượu mạnh.
Chỉ bán cho người trên 18 tuổi.
Và việc đưa ra các quy định này.
Sẽ đẻ thêm quy trình, thủ tục.
Và tạo ra những điểm nghẽn, rào cản.
Trong môi trường kinh doanh.
Chúng ta nên để cho một cái cơ chế thị trường.
Để nó điều tiết nếu có siêu thị tiện lợi.
Trong cái phạm vi một cái bán kính như vậy.
Thì phải có cái chỗ để xe.
Phải có những cái điều kiện.
Nhất định đó thì người tiêu dùng.
Người ta sẽ mua những cái mặt hàng đó.
Còn nếu chúng ta đưa ra những cái tiêu chí này.
Thì tôi cho rằng như trong dự thảo đó.
Thì nó sẽ hạn chế cái quyền kinh doanh.
Của tổ chức cá nhân.
Và điều này nó lại trái với lại.
Các cái quy định của luật doanh nghiệp.
Hiện tại Việt Nam có hơn chục chuỗi siêu thị bán lẻ.
Trong đó có những tên tuổi mang tính toàn cầu.
Sở dĩ Việt Nam thu hút được nhiều tên tuổi lớn.
Trong lĩnh vực bán lẻ.
Là do môi trường kinh doanh thuận lợi.
Do đó, các chuyên gia kinh tế cho rằng.
Nếu dự thảo này thông qua.
Sẽ ảnh hưởng rất lớn đến việc thu hút đầu tư.
Từ các doanh nghiệp thuộc lĩnh vực bán lẻ.
Trong thời gian sắp tới.
Khu đất rộng hơn 30 hecta.
Tại xã Vĩnh Lộc B, huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh.
Được kỳ vọng trở thành một khu đô thị kiểu mẫu.
Phục vụ nhu cầu giải tỏa chỉnh trang đô thị.
Công trình với quy mô vốn hơn 1.000 tỷ đồng.
Đưa vào hoạt động năm 2000.
Tuy vậy, đến thời điểm hiện tại.
Khu tái định cư này dần bị quên lãng.
Tỷ lệ người dân đến ở đây rất ít.
Con đường loang lổ.
Ổ gà này hiện là lối đi duy nhất.
Vào khu tái định cư Vĩnh Lộc B, huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh.
Đường chính để vào đây đang còn vướng mắc.
Trong vấn đề đền bù, giải tỏa.
Đường xá đi lại khó khăn.
Cộng thêm xa chợ, không có bệnh viện.
Và chỉ có một vài chợ quy mô nhỏ tự phát.
Là nguyên nhân chính khiến nhiều người không muốn đến đây sinh sống.
Mình phải đây thể từ đi chơi vòng xuống quận Nhất buôn bán ở dưới.
Coi như từ hồi đó mình dời đến đây.
Lên đây chưa có làm ăn buôn bán gì được.
Nó còn vắng vẻ.
Môi trường ở thì rất thoải mái.
Nó hơi vắng người.
Làm ăn buôn bán cái gì cũng chưa được.
Nhất là mình ở chung cư nữa.
Thì bây giờ làm đâu có mà mình làm ăn buôn bán.
Thì đây cũng không có được.
Chợ quán thì cũng không có siêu thị rồi thôi.
Dự án xây dựng khu dân cư Vĩnh Lộc B.
Xã Vĩnh Lộc B, huyện Bình Chánh.
Được Ủy ban Nhân dân thành phố phê duyệt.
Và đầu tư xây dựng trên khu đất.
Có diện tích 309.200 m2.
Thuộc ấp 1, xã Vĩnh Lộc B.
Nhằm mục đích phục vụ nhu cầu nhà ở.
Cho chương trình tái định cư của thành phố.
Dự án gồm một trụ sở hành chính.
Một phòng khám đa khoa.
Trường mẫu giáo.
Hai trường học cấp 1 và 2.

Một trạm xử lý nước thải.
Công trình giao thông.
bốn mươi năm lô chung cư
Công viên cây xanh.
Thể dục thể thao.
Hiện nay, tổng số căn hộ chung cư đã bàn giao.
Là 479 trên 1.939 căn hộ.
chiếm tỷ lệ hai mươi bốn bảy mươi
Phân bổ không tập trung.
Trên 23 lô chung cư.
Có 22 lô chung cư còn trống.
Tổng số hộ dân vào ở 467 hộ.
Tổng số nền đất đã bàn giao.
Là 259 trên 529 nền đất.
chiếm tỷ lệ bốn mươi tám chín mươi sáu
Trong bối cảnh nhà ở xã hội.
Tại thành phố đang thiếu hụt.
Một cách trầm trọng.
Thì việc ở khu tái định cư này.
Có quá nhiều căn hộ bỏ trống.
Là một sự lãng phí rất lớn.
Đây là một cái sự là thất bại.
Trong cái chương trình về phát triển nhà ở xã hội.
Cũng như là nhà ở tái định cư.
Vì chúng ta biết là.
khi mà nhà ở xã hội
Là một cái nơi mà để ở.
Thì nó có phải hạ tầng xã hội đi theo.
Hạ tầng cơ sở đi theo.
Đó, hạ tầng cơ sở đi.
Tức nghĩa là cơ sở vật chất.
Tức nghĩa là đường xá nó phải đẹp.
Nó phải rộng rãi, thoáng mát, không ngập nước.
Sạch sẽ. Còn hạ tầng xã hội ở đây.
Đó là trường học, bệnh viện, trung tâm thương mại.
Thì có như vậy.
Thì nó mới đúng là một cuộc sống.
Ở nhưng mà không có tiện ích gì.
Vì vậy thì đối với dân bất động sản.
Chúng tôi không gọi đó là căn hộ.
Chúng tôi gọi nó là một nơi tạm bợ.
trước đó năm hai nghìn mười chín
Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
đã ban hành quyết định số một nghìn tám trăm tám mươi hai
Về việc bán đấu giá tài sản tạo lập.
Bằng nguồn vốn ngân sách nhà nước.
Đối với 953 căn hộ chung cư.
Tại khu dân cư Vĩnh Lộc B.
huyện Bình Chánh để thu hồi vốn ngân sách nhà nước.
Bán đấu giá 953 căn hộ tái định cư.
Dôi dư ở khu dân cư Vĩnh Lộc.
Được Ủy ban Nhân dân thành phố.
Đồng ý chủ trương lần đầu tiên.
vào năm hai nghìn mười năm
Tuy nhiên, cho đến thời điểm hiện tại.
Việc đấu giá này vẫn chưa được thực hiện.
Mong muốn lớn nhất của hàng trăm hộ dân tại đây.
Là chính quyền địa phương giải quyết sớm.
Vấn đề xây dựng đường chính.
Để việc đi lại của người dân được thuận tiện hơn.
Trong thời gian tới.
Vừa rồi là những thông tin.
Trong chương trình Thành phố hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Còn bây giờ Giang Thái xin kính chào.
Và hẹn gặp lại.